Thưa quý vị, trong nền kinh tế Việt Nam đang ngày càng hội nhập sâu rộng thì vị trí và vai trò của doanh nhân được ví như những người lính của thời bình.
Người chiến sĩ sung kích trên mặt trận kinh tế là lực lượng chủ đạo góp phần xây dựng đất nước giàu mạnh.
Hiểu rõ về vị trí cũng như vai trò của doanh nghiệp doanh nhân, nhiều năm qua các địa phương đều có những hoạt động thiết thực nhằm tôn vinh doanh nghiệp doanh nhân.
Tạo động lực để doanh nghiệp doanh nhân có thêm luồng sinh khí mới để hoạt động bền vững, tạo ra việc làm và của cải cho xã hội, góp phần xây dựng đất nước giàu mạnh.
Năm nay, Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành cuộc bình chọn doanh nghiệp doanh nhân tiêu biểu năm 2018 của thành phố.
Liệu cuộc bình chọn này có mang lại giá trị cốt lõi và thiết thực?
Trong chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này, chúng tôi sẽ đề cập đến nội dung trên. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trong thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh luôn giữ vững được vị trí đầu tàu kinh tế, là trung tâm văn hóa xã hội của cả nước, đóng góp 22% vào tổng sản phẩm nội địa quốc gia.
Năm 2017, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng chương trình hành động thực hiện nghị quyết số 10.
Nqtvk ngày 3 tháng 6 năm 2017 của Hội nghị Trung ương năm khóa 12 về phát triển kinh tế tư nhân trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Qua hơn một năm thực hiện, Thành phố Hồ Chí Minh đã đồng hành cùng doanh nghiệp cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư sản xuất, kinh doanh minh bạch, thông thoáng, bảo đảm bình đẳng giữa các thành phần kinh tế.
Vai trò của doanh nhân làm sao mà để cân bằng được cái cán cân thương mại này thì chúng ta phải tạo giá trị gia tăng cho xã hội trước tiên.
Để nó cân đối được vấn đề nhu cầu của xã hội thông qua ngành nghề của mình, thông qua cái công nghệ, thông qua cái chiến lược phát triển của mình để làm sao cân đối được cái này.
Để giảm thiểu đi cái xuất siêu, để chúng ta không dùng ngoại tệ mà để tích lũy ngoại tệ, cái tăng cái năng lực kinh tế của mình.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chú trọng phát triển doanh nghiệp bền vững theo hướng tập trung vào lĩnh vực công nghệ cao và các lĩnh vực thành phố khuyến khích phát triển.
Hỗ trợ nâng cao năng lực cạnh tranh trong thời kỳ hội nhập.
Hình thành nhiều doanh nghiệp mạnh, trong đó có doanh nghiệp nằm trong nhóm 500 doanh nghiệp hàng đầu thế giới.
Đặc biệt chú trọng đến việc khai thác tối đa khả năng sáng tạo của 5 triệu lao động đang làm việc trong các doanh nghiệp.
Trong 10 triệu dân thì 5 triệu lao động là cái tài sản lớn nhất, chúng ta sử dụng tốt hơn thì sẽ hiệu quả.
Và đây là tài sản mà cái giá trị của nó tăng thêm khi được sử dụng.
Đấy là cái khả năng sáng tạo của 5 triệu người lao động.
Cho nên vừa qua sơ kết nhiệm kỳ thì ban chấp hành thành phố khẳng định lại là.
Cần phát huy hơn nữa triệt để cái khả năng sáng tạo của 5 triệu lao động thành phố, trong đó có các doanh nhân.
Đến nay thì chúng tôi cũng đã nhận được sự hỗ trợ rất là tốt từ chính quyền trong cái công tác phát triển kinh doanh của mình.
Nhưng mà để mà tốt hơn nữa thì tôi cũng rất là mong là thành phố quan tâm hơn.
Để làm sao những cái sản phẩm mang tính chất đổi mới sáng tạo.

Có được cái thị trường của nó và thành phố cũng có một cái sự tin cậy hơn nữa.
Đối với các doanh nghiệp Việt Nam và đối với cái sản phẩm mà đổi mới sáng tạo của doanh nghiệp Việt Nam.
Về thành phố, một cái mục tiêu của thành phố là phát triển cái cộng đồng khởi nghiệp.
Phát triển các doanh nghiệp khởi nghiệp và mong muốn có nhiều doanh nghiệp nữa được thành lập.
Thì chúng tôi rất là mong là thành phố có những cái chính sách để tạo ra những cái thị trường.
Cho những sản phẩm đổi mới sáng tạo của các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đến thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 350.000 doanh nghiệp đăng ký hoạt động.
Trong đó có gần 89% là doanh nghiệp siêu nhỏ, 4,5% là doanh nghiệp nhỏ và 5,4% là doanh nghiệp vừa.
Doanh nghiệp mạnh chỉ chiếm 1,4.
Khi mà một địa phương có quá nhiều doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ hoạt động.
Thì trình độ quản trị của doanh nghiệp, khả năng ứng dụng khoa học công nghệ sẽ rất hạn chế.
Về phía thành phố tạo cái điều kiện để thúc đẩy mở rộng quy mô.
Nâng cao cái chất lượng của các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Nhưng đồng thời phải tập trung các cái chính sách để thúc đẩy và mở rộng quy mô.
Đối với 1/4 cái 1,4% cái doanh nghiệp lớn hiện nay của thành phố.
Và chính 1,4% doanh nghiệp này mới có thể tham gia vào cái chuỗi giá trị cung ứng toàn cầu.
Bằng những cái thương hiệu của mình, bằng thương hiệu của mình và bằng cái chất lượng sản phẩm của.
Mục tiêu của thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2020 thành lập mới thêm 200.000 doanh nghiệp.
Khu vực kinh tế tư nhân đóng góp 65% GRDP của thành phố, 64% tổng vốn đầu tư toàn xã hội.
Năng suất lao động xã hội tăng 6,5% một năm.
Hàng năm có từ 30 đến 35% số doanh nghiệp có hoạt động đổi mới sáng tạo.
Để thực hiện mục tiêu này, Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức nhiều chương trình hoạt động chào mừng.
Tôn vinh các doanh nghiệp nhằm ghi nhận.
Cổ vũ, động viên doanh nghiệp vượt qua mọi khó khăn, thách thức vươn lên.
Không ngừng phát triển và hội nhập kinh tế quốc tế.
Năm nay, được sự chấp thuận và chỉ đạo của Thành ủy.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức cuộc bình chọn.
Danh hiệu Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh tiêu biểu 2018 và Doanh nhân Thành phố Hồ Chí Minh tiêu biểu năm 2018.
2 năm triển khai một lần.
Như vậy thì được các doanh nhân doanh nghiệp mà được bình chọn.
Được trải qua những cái quá trình.
Chọn tuyển chọn một cách rất là kỹ càng và công phu.
Đó là những cái người hoặc là những cái doanh nghiệp mà có những cái kết quả sản xuất kinh doanh liên tục.
Ít nhất là 3 năm liên tục đều là những kết quả rất là tốt.
Thành tích cao, rồi là chấp hành tốt các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Đặc biệt là những các chính sách quy định.
Trong vấn đề kinh doanh.
Rồi là tham gia tích cực vào các cái hoạt động phát triển xã hội, phát triển cộng đồng.
Và thành phố chúng ta thì có tới trên 300.000 doanh nghiệp.
Nhưng mà mỗi một năm thì chỉ có chọn ra 100 doanh nhân tiêu biểu và 100 doanh nghiệp tiêu biểu.
Thế nên đây cũng là một cái quá trình chọn lựa rất là kỹ và cao trên tinh thần tự nguyện tham gia ứng viên.
Thành phố Hồ Chí Minh với hơn 300.000 doanh nghiệp đang hoạt động.
Nhưng mỗi đợt bình chọn chỉ lựa ra con số khá ít.
Vì vậy, các doanh nghiệp, doanh nhân đều hiểu rằng danh hiệu mà họ được tôn vinh.
Sẽ tạo nên những giá trị mới cho doanh nghiệp, bổ sung thêm cho doanh nghiệp về mặt thương hiệu, uy tín.
Và vì vậy, những đợt tôn vinh như thế này đã được doanh nhân, doanh nghiệp đánh giá cao và nhiệt tình hưởng ứng.
Là chắc chắn ưu thế, vậy khách hàng chúng tôi là đa phần là khách hàng Thành phố Hồ Chí Minh và cũng.
Và khu vực phía Nam là nhiều, thành phố Hồ Chí Minh là nơi mà cái nền kinh tế phát triển nhất Việt Nam rồi.
Đã được Thành phố Hồ Chí Minh công nhận thì chắc chắn rằng là khách hàng sẽ đánh giá Hưng Thịnh ở góc độ cao hơn.
Và đây cũng là một cái lợi thế rất lớn cho doanh nghiệp chúng tôi trong cái bước phát triển trong những năm sắp tới.
Danh hiệu là cái doanh nghiệp tiêu biểu của Thành phố Hồ Chí Minh.
Nó đã giúp cho cái thương hiệu của chúng tôi lại được cái người tiêu dùng tín nhiệm nhiều hơn.
Và đặc biệt là cái sản phẩm của chúng tôi, bên cạnh cái chất lượng của cái sản phẩm, bên cạnh những cái uy tín về thương hiệu mà chúng tôi đã có trước đây.
Thì chúng tôi được rằng là đặc biệt là cái người tiêu dùng ở thành phố Hồ Chí Minh lại càng tin tưởng hơn nữa.
Và một cái mà cụ thể nhất là cái sản lượng mà chúng tôi bán ra ở thành phố Hồ Chí Minh là tăng lên.
Hầu hết các cái sản phẩm chúng tôi bán vào các cái kênh truyền thống, các cái kênh hiện đại đều được có những cái người tiêu dùng.
Và cũng như là các cái đơn vị phân phối. Thật ra là khi chúng tôi nếu mà nhận được cái danh hiệu là doanh nghiệp tiêu biểu của thành phố.
Thì đây là một cái vinh dự chung cho tập thể cán bộ, người lao động của công ty cổ phần công nghệ Sao Bắc Đầu.
Và bên cạnh cái vinh dự đó thì chúng tôi cũng ý niệm được là cái trách nhiệm của mình để xứng đáng với cái doanh nghiệp là một doanh nghiệp tiêu biểu.
Là một doanh nghiệp tiêu biểu thì chúng tôi không phải chỉ.
Có trách nhiệm với các cổ đông của mình và các người lao động của doanh nghiệp mình mà còn phải có cái trách nhiệm với xã hội.
Có cái trách nhiệm để có thể thúc đẩy cái sự phát triển chung của kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Cái danh hiệu doanh nghiệp và doanh nhân tiêu biểu thành phố là một cái danh hiệu là cao quý đối với các cái doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với một cái thành phố năng động và có số lượng doanh nghiệp là đứng đầu trên cả nước.
Nhưng mà được vinh danh thì cảm thấy là doanh nghiệp rất là tự hào và qua đó thì doanh nghiệp có những cái tự tin để có những cái bước phát triển mạnh hơn nữa trong tương lai.
Nét mới của cuộc bình chọn năm nay là có thêm các doanh nghiệp khởi nghiệp tiêu biểu và doanh nghiệp, doanh nhân tự chấm điểm hồ sơ của mình theo thang, bảng điểm mẫu.
Chúng ta đều biết là trong cái kỷ nguyên số và thời đại công nghiệp 4.0 thì công nghệ là cái cốt lõi.
Là cái nền tảng để cho các doanh nghiệp phát triển.
Và chúng tôi là một doanh nghiệp hoạt động trong cái lĩnh vực khoa học công nghệ và đã được Sở Khoa học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh chứng nhận điều đó.
Thì chúng tôi có một cái ý thức rất là lớn là làm sao mà mình phải để các doanh nghiệp ngành nghề khác hiểu rõ hơn cái tầm quan trọng của việc đưa ứng dụng công nghệ vào trong cái quản lý.
Vào trong sản xuất, vào trong nâng cao năng lực cạnh tranh.
Nâng cao về cái năng suất lao động nhằm hạ cái giá thành.
Chính sách của người lao động, công ty chúng tôi thì tôi cứ tuân thủ đúng luật lao động.
Vì vậy là liên tục trong vòng là 3-4 năm nay là luôn luôn được cái bằng khen là doanh nghiệp có những chính sách tốt người lao động chẳng hạn vậy.
Hay là những chính sách về với cộng đồng, tôi nghĩ là phải chính sách nó mang tính bền vững.
Ví dụ như hàng năm đều tổ chức những cái chính sách cho người nghèo, hỗ trợ nghèo.
Bởi vì chúng ta làm có thu nhập, có doanh thu tốt, có lợi nhuận tốt thì chúng ta phải có trách nhiệm với cộng đồng xã hội.
Là một cái tấm gương cho các doanh nghiệp khác trong cái thời bình trong việc phát triển đất nước.
Cái mới ở đây thì tôi thấy cái đưa vào cái tiêu chí bình chọn top 100 doanh nghiệp doanh nhân á, thì có đặt nặng một số cái tiêu chí mới như.
Đây là khuyến khích những cái doanh nghiệp mà phát triển mạnh về công nghệ tiên tiến để phù hợp trên cái phát triển của thế giới.
Đối với mỗi cuộc thi hay bình chọn.
Các doanh nghiệp doanh nhân đều mong muốn giải thưởng phải mang đến một giá trị thực.
Giá trị thực ở đó là thương hiệu sẽ được biết đến nhiều hơn, mặt hàng của doanh nghiệp có uy tín hơn với người tiêu dùng.
Hay việc áp dụng các thành tiệu khoa học công nghệ vào hoạt động sản xuất kinh doanh, thích ứng với quá trình hội nhập kinh tế quốc tế.

Doanh nhân và 100 doanh nghiệp được vinh danh.
Đây sẽ là những con chim đầu đàn thực hiện vai trò dẫn dắt cho cả cộng đồng doanh nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian tới.
Nhưng đây cũng là thách thức đối với các doanh nghiệp, doanh nhân trong từng bước đi.
Trong từng chiến lược cụ thể của mình để hướng tới một thành phố phát triển bền vững.
Quý vị thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới vào lúc 20 h thứ tư.
Phát lại vào lúc 6 h thứ năm và 14 h 30 phút ngày thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh.